Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khởi động chương trình quảng bá du lịch Việt Nam với tên gọi Hello Việt Nam.
Đây là lần đầu tiên du lịch Việt Nam được quảng bá trên nền tảng TikTok.
Nền tảng chia sẻ video ngắn lớn nhất thế giới hiện nay với hơn 1 tỷ người sử dụng.
Chương trình được thực hiện dưới hình thức một cuộc thi sáng tác video clip ngắn giới thiệu vẻ đẹp mọi miền của Việt Nam.
Mục tiêu chính của Hello Việt Nam trong giai đoạn 2019-2020 là tạo ra 30.000 nội dung video ngắn.
Quảng bá cho cảnh đẹp, văn hóa và con người Việt Nam.
Phục vụ hơn 100 triệu lượt xem nội dung trực tuyến tính riêng trên nền tảng TikTok.
Trong chương trình Hello Việt Nam, Tổng cục Du lịch tham gia với vai trò chỉ đạo.
Tạp chí Du lịch là cơ quan đầu mối kết nối với các cơ quan thành viên của Tổng cục.
Và các đơn vị liên quan để thực hiện chương trình, đồng thời vận hành tài khoản Vietnam Tourist.
Trên ứng dụng số nhằm quảng bá truyền thông cho du lịch Việt Nam.